Giá vàng trong nước sáng nay đã quay trở lại đà tăng, dao động từ 50.000 đến 500.000 đồng một lượng trên các sàn giao dịch.
Cụ thể tại công ty cổ phần vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC chi nhánh Hà Nội, giá vàng được niêm yết ở mức 48,35 đến 48,72 triệu đồng một lượng.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết hai chiều mua vào và bán ra tại mức 48,40 đến 48,60 triệu đồng một lượng.
Thương hiệu vàng Rồng Thăng Long của Bảo Tín Minh Châu sáng nay được mua vào với giá 47,86 triệu đồng một lượng và bán ra ở mức 48,41 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng thế giới vẫn chìm sâu, các nhà đầu tư đang tìm kiếm cơ hội ở đồng đô la và chứng khoán.